Tại phường An Lạc, quận Ninh Kiều, trong buổi tiếp xúc cử tri thứ ba trước kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng các đại biểu Quốc hội thuộc đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị thành phố Cần Thơ.
Đã ghi nhận và giải trình nhiều ý kiến kiến nghị của bà con cử tri.
Trong đó vấn đề giải cứu thịt lợn, tình trạng oan sai được nhiều cử tri quan tâm.
Tại buổi tiếp xúc cử tri thứ ba tại thành phố Cần Thơ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân được bà con cử tri vui mừng chào đón.
Và thể hiện sự hài lòng vì được trực tiếp trao đổi kiến nghị với Chủ tịch Quốc hội.
Theo đó, nhiều bà con cử tri đã mạnh dạn đưa lên ý kiến của mình.
Trong thời gian này nè, cái anh chức năng, cái anh Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cái khuyến cáo nông dân nuôi con gì, sản xuất như thế nào.
Thì anh có làm tốt vai trò đó hay không?
Trồng cái gì? Trước đây là thanh long, rồi đến dưa hấu, bỏ, không có xuất được.
Mà thị trường chúng tiêu thụ thịt heo này nè chủ yếu là hàng chục ngàn tấn xuất qua Trung Quốc.
Bây giờ Trung Quốc không xứng nữa.
Trả lời ý kiến của cử tri Nguyễn Xuân Sinh, Chủ tịch Quốc hội cho biết.
Rất chia đồng thời cũng đưa ra nguyên nhân đầu tiên là tình trạng cung vượt quá nhu cầu.
Với tỷ lệ đàn heo là 30 triệu con và đứng thứ tư trên thế giới.
Bên cạnh nguyên nhân của tình trạng này là do chưa làm tốt công tác dự báo thị trường để định hướng sản xuất.
Theo đó, Chủ tịch Quốc hội cũng thông tin thêm, hiện nay Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với các cơ quan chức năng.
Để thực hiện tốt công tác dự báo xu hướng sản xuất, đồng thời đang tìm những giải pháp để thúc đẩy chế biến.
Cũng trong nội dung giải trình liên quan đến vấn đề dùng kinh phí chung để chi trả cho các vụ án oan sai là có phù hợp.
Chủ tịch Quốc hội giải trình tiếp.
Chúng tôi đang trình luật trách nhiệm bồi thường nhà nước.
Ở đây gọi là bồi thường nhà nước, có nghĩa là người của nhà nước làm sai.
Nhà nước phải chịu trách nhiệm, bởi vì nhà nước bổ nhiệm cái người đó, giao nhiệm vụ cho cái người đó.
Người đó là công chức, cái sai này có thể là vô tình, có thể là cố ý, nhưng tất cả cái sai đó là do nhà nước.
Cử người chưa đúng, cử người thiếu trách nhiệm hay gì đó, nhà nước phải chịu trách nhiệm.
Cái tên nó gọi là luật trách nhiệm bồi thường nhà nước.
Tiếp tục giải trình ý kiến cần đẩy mạnh mức hình phạt đối với các tội phạm xâm hại trẻ em.
Giao thông môi trường.
Chủ tịch Quốc hội chia sẻ.
Tội phạm xâm hại trẻ em, tội phạm về môi trường hay là về tai nạn giao thông không được xử lý nghiêm minh.
Và đề nghị là phải điều hành đất nước bằng hiến pháp, bằng pháp luật.
Phải giữ vững cái kỷ cương trật tự thì mới có thể được là tề gia trị quốc bình thiên hạ được.
Tức là phải nghiêm.
Nghiêm từ cơ.
Sở lên tới cấp cao nhất, cơ quan quyền lực của nhân dân.
Cơ quan đại biểu cao nhất của nhân dân là Quốc hội thì phải thực hiện nghiêm pháp luật.
Trước đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Tại kỳ họp thứ ba sắp tới, Quốc hội dự kiến sẽ thông qua 13 dự án luật đã cho ý kiến lần đầu.
Thông qua 5 dự thảo nghị quyết, cho ý kiến lần đầu 4 dự án luật.
Sẽ tiến hành giám sát tối cao chuyên đề an toàn thực phẩm.
Tham gia quyết định những báo cáo của chính phủ về xây dựng những công trình trọng điểm.